Thông tin phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Quảng Nam vừa chuyển về, khoảng 1 giờ 30 phút ngày hôm nay.
Tại km 1341+809 trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua địa phận làng Ngói, xã Cà Di, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, một chiếc xe khách giường nằm mất lái bị lật xuống đường.
Làm hai người chết tại chỗ và 14 người bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn, xe khách mang biển số 47B 00566 do tài xế Phạm Danh 40 tuổi, quê tỉnh Đắk Lắk điều khiển.
Chạy theo hướng Đắk Lắk Huế, khi đến đoạn làng ngói xã Cà Di do mất lái nên xe đã tự gây tai nạn bị lật khỏi mặt đường.
Khi xảy ra tai nạn trên, xe khách có khoảng 35 người, vụ tai nạn khiến một cặp vợ chồng tử vong tại chỗ.
Bốn người khác bị thương được đưa đến bệnh viện cấp cứu. Tại hiện trường, chiếc xe khách bị hư hỏng hoàn toàn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các cơ quan chức năng của huyện Nam Giang đã khẩn trương tiếp cận hiện trường.
Nỗ lực sơ cấp cứu các nạn nhân bị thương và cố gắng đưa hai nạn nhân tử vong bị mắc kẹt trong xe ra ngoài.
Hiện vẫn chưa xác định được danh tính của hai nạn nhân tử vong.
Ngay khi nhận được thông tin về vụ tai nạn nghiêm trọng này, Trung tâm Y tế huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam đã khẩn trương.
Huy động tất cả các y bác sĩ của đơn vị lên hiện trường để sơ cứu các nạn nhân, sau đó chuyển về trung tâm y tế huyện Nam Giang.
Bác sĩ Lê Văn Minh, Trung tâm Y tế huyện Nam Giang cho biết, trong số 14 hành khách bị thương, có một trường hợp bị thương nặng.
Hiện trường hợp này đã được chuyển lên điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Trung tâm cũng tiến hành mổ cấp cứu hai hành khách, số nạn nhân còn lại được chuyển xuống điều trị tại Bệnh viện Đa khoa miền núi Bắc Quảng Nam.
Danh sách 14 nạn nhân được điều trị tại trung tâm y tế huyện Nam Giang rạng sáng nay gồm.
Nguyễn Văn Ly, 32 tuổi, quê Thừa Thiên Huế.
Nguyễn Thị Yến, 32 tuổi, quê Thừa Thiên Huế, chuyển xuống Đà Nẵng điều trị.
Trần Văn Châu, 21 tuổi, quê Đắk Lắc.
Nguyễn Ái Kỷ, 58 tuổi, quê Thừa Thiên Huế.
Võ Văn Phụng, 25 tuổi, quê Đắk Lắc.
Nguyễn Thị Tiếp, 55 tuổi, quê Đắk Lắc.
Nguyễn Thị Theo, 72 tuổi, quê Đắk Lắk.
Trương Thị Thanh, 54 tuổi, quê Quảng Bình.
Nguyễn Thị Thu, 50 tuổi, quê Đắk Lắc.
Trần Thị Nhạn, 56 tuổi, quê Đắk Lắc.
Huỳnh Ngọc Quang, 41 tuổi, quê Đắk Nông.
Phan Danh, 40 tuổi, quê Đắk Lắc là lái xe.
Huỳnh Vinh, 23 tuổi, quê Thừa Thiên Huế.
Trương Thị Quyên, 29 tuổi, quê Quảng Bình.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục tiến hành cứu hộ, cẩu xe bị nạn và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Những thông tin mới nhất về sức khỏe các nạn nhân và vụ việc.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị và các.
hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo